Chuyển sang phần tin tức quốc tế.
Vào sáng ngày hôm nay tại Đại lễ đường Nhân dân ở thủ đô Bắc Kinh.
Kỳ họp thứ nhất Đại hội đại biểu nhân dân toàn quốc.
Quốc hội Trung Quốc khóa 14 đã tiến hành họp phiên toàn thể lần thứ ba.
Phê chuẩn phương án cải cách bộ máy Quốc vụ viện Chính phủ.
Và bầu lãnh đạo chủ chốt nhà nước và Quốc hội khóa mới.
Với số phiếu bầu tuyệt đối 2.952 trên 2.
Tổng bí thư Ban Chấp hành Trung ương Đảng Cộng sản Trung Quốc Tập Cận Bình.
Đã được bầu lại làm Chủ tịch Trung Quốc và Chủ tịch Quân ủy Trung ương.
Việc Tổng Bí thư Tập Cận Bình tiếp tục được bầu làm chủ tịch nước.
và Chủ tịch Quân ủy Trung ương nhiệm kỳ thứ ba liên tiếp.
Cho thấy uy tín rất lớn của ông.
Thể hiện sự tin tưởng, tín nhiệm rất cao của các tầng lớp nhân dân Trung Quốc.
Cũng tại phiên họp, các đại biểu cũng bầu Ủy viên Thường vụ Bộ Chính trị.
Ban chấp hành Trung ương Đảng Cộng sản Trung Quốc Triệu Lạc Tế.
Làm Ủy viên trưởng Ủy ban Thường vụ Nhân đại.
Chủ tịch Quốc hội khóa 14 thay ông Lật Chiến Thư.
Bầu Phó Thủ tướng Hàn Chính làm Phó Chủ tịch Trung Quốc.
Thay ông Vương Kỳ Sơn, đều với số phiếu tuyệt đối.
Sau khi được bầu, các lãnh đạo nhà nước và Quốc hội Trung Quốc.
Đã tiến hành tuyên thệ nhậm chức trước hiến pháp.
Dưới sự chứng kiến của các đại biểu Quốc hội.
Trước đó, các đại biểu cũng đã biểu quyết thông qua quyết định phương án cải cách cơ cấu bộ máy chính phủ.
Theo chương trình, kỳ họp Quốc hội ngày mai.
Sẽ phê chuẩn chức danh Thủ tướng Chính phủ.
Bầu các chức danh chủ nhiệm Ủy ban Giám sát Quốc gia.
Viện trưởng Viện Kiểm sát Nhân dân tối cao.
Tòa án nhân dân tối cao.
Kỳ họp thứ nhất Quốc hội Trung Quốc khóa 14.
dự kiến bế mạng vào ngày mười ba tháng ba
tức thứ hai tuần sau